Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tàu trật bánh khỏi đường ray tại một số địa phương trên cả nước.
Điều này đã làm ảnh hưởng đến lịch trình của các đoàn tàu và an toàn chạy tàu.
Phóng viên thời sự truyền hình nhân dân đã có tìm hiểu về nguyên nhân của vấn đề này.
Đối với sự cố tàu TN 7 chật bánh tại đoạn thuộc địa phận phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào ngày 14 tháng 2, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Nguyên nhân tàu khách trật bánh do đoạn dây dài khoảng 3 mét bị gãy thành nhiều đoạn.
Sau khi chật bánh, tàu TN 7 chạy tiếp cách vị trí xảy ra sự cố khoảng 1.400 mét mới dừng hẳn.
Qua phân tích cho thấy, mặc dù nhân viên trên tàu TN 7 đã giật van hãm khẩn cấp.
nhưng tàu vẫn chạy 1.400 mét, gây thiệt hại lớn cho kết cấu hạ tầng và phương tiện đường sắt.
Trong khi sự cố ở Đồng Nai đang khắc phục, thì các vụ tàu trật bánh lại tiếp tục xảy ra ở Nghệ An.
Vào ngày 18 tháng 2 và Bình Thuận ngày 19 tháng 2 cũng có thể xuất phát nguyên nhân từ dây.
Dây Việt Nam hiện giờ chúng ta nhập được rất nhiều các quốc gia.
Với một quốc gia thì có các tuổi thọ khác nhau.
Và cái nguyên nhân gây ra thì nó cũng có nhiều yếu tố.
Yếu tố thứ nhất là ray có thể là quá kỳ hạn hay ray mòn hoặc là do lề đường.
Thì cái đây cũng nhiều yếu tố mà quan trọng nhất là con người.
Thế chơi về trong cái ý thức kiểm tra thì hiện giờ thì cái máy, cái thiết bị này.
Nước phải là siêu âm.
Dây là phải siêu âm để kiểm tra được dây mục hoặc dây bị lứt ngang, nó dọc.
Thì cái yếu tố này thì các nhà chuyên môn là đang phân tích và sẽ có cái câu trả lời sớm nhất.
Theo đại diện Cục Đường sắt Việt Nam, mỗi sự cố tàu trật dây vừa qua gây thiệt hại rất lớn.
Bởi lẽ đường sắt là tuyến độc đạo, chỉ có một đường nên khi xảy ra sự cố.
Toàn bộ lịch chạy tàu phải ngừng lại.
Đó là chưa kể đến việc huy động nhân công để sửa chữa, thay thế hàng ngàn mét trên đường dây bị hư hỏng.
An toàn đường sắt là tiêu chí số 1 trong công tác vận tải.
Vậy thì các việc xảy ra tai nạn đáng tiếc vừa qua thì nó có nhiều yếu tố.
Trong đó thì như các đồng chí đã biết là cái dây là cũng một trong những yếu tố là đó là cũng là yếu tố chủ quan. Phải thẳng chúng ta thấy.
Vì cái dây thì có như tôi đã nói, dây thì nó có nhiều chủng loại dây.
Thì bây giờ để đảm bảo cái việc đó thì chỉ có cách là tăng cường kiểm tra và khắc phục.
Những tồn tại.
Mà các cơ quan chức năng đã chỉ ra.
Khi xảy ra sự cố nó liên quan đến hành khách là một cái điều mà chúng tôi, ngành đường sắt.
Cũng rất lấy làm tiếc và cũng mong hành khách thông cảm và có cái chia sẻ.
Chúng tôi sẽ khắc phục trong cái thời gian sớm nhất.
Một trong những giải pháp căn cơ được Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đưa ra.
Từ kết quả điều tra phân tích một số sự cố vừa qua là yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp liên quan.
Kịp thời chấn chỉnh vi phạm.
Đồng thời tập trung.
cảnh sát thực hiện chế độ thường trực để xử lý khi sự cố xảy ra